Trong kinh tế thị trường người ta có câu là có cầu thì có cung.
Có người ưa nịnh thì có người sẽ nịnh.
Trong đổi mới chúng ta có một câu rất là ngắn gọn.
Nhưng mà làm cho cả xã hội thay đổi.
Đó là nhìn thẳng vào sự thật.
Nói thẳng và nói thật.
Thế nhưng mà trong dân gian cũng lưu truyền.
Thẳng thắn thì thua thiệt.
Cho nên lại vẫn tồn tại những kẻ nịnh bợ.
Thế thì cả hai kẻ.
Kẻ ưa nịnh, kẻ nịnh bợ.
Là không phù hợp với yêu cầu cải cách hành chính hiện nay.
Kẻ ưa nịnh và kẻ nịnh bợ.
Không phù hợp trong cái đề án này.
Cái đề án này muốn loại đi là loại cả hai kẻ đó.
Và đặc biệt đã có nghị quyết về nêu gương.
Cán bộ, đảng viên phải nêu gương.
Cấp trên phải nêu gương.
Vậy thì cấp trên hãy nêu gương rằng là.
Không ưa nịnh và chỉ cầu lời nói thẳng thôi.
Thì cấp dưới làm sao mà định được.
Cho nên rất nhiều chi bộ đảng.
Cấp, rất nhiều cơ quan.
Không tự phát hiện ra tham nhũng.
Của cán bộ tha hóa.
Ở ngay trong cơ quan mình.
Chờ đến nhân dân, chờ đến báo chí.
Rồi chờ đến ủy ban kiểm tra.
Chính phủ phải nói thẳng cái điều này ra.
Đưa thẳng vào trong đề án.
Là một việc có thể nói là rất đáng hoan nghênh.
Đối với sự phát triển của mọi đất nước.
Bao gồm cả cái việc xây dựng chính quyền kiến tạo.
Và xây dựng cộng đồng kinh doanh khởi nghiệp.
Thì văn hóa.
Bao giờ cũng là nền tảng.
Bác Hồ nói là văn hóa soi đường.
Cho quốc dân đi.
Cho nên chính phủ đã đi tiên phong.
Trong việc xây dựng cái văn hóa công vụ.
Văn hóa chính quyền.
Thì đó là một cái.
Quyết định hết sức quan trọng.
Và chúng ta kỳ vọng vào.
Cái nền tảng cái văn hóa công vụ.
Văn hóa chính phủ.
Sẽ giúp xây dựng một cái chính quyền kiến tạo.
Thực sự vì dân.
Vì sự phát triển bền vững của đất nước.
Tôi thì cũng không.
Phải đi làm nhiều cái thủ tục hành chính.
Nhưng mà một số cái thủ tục.
Ví dụ như tôi đi làm hộ chiếu.
Đi làm chứng nhận.
Một số cái giấy ở phường.
Tôi thấy là cũng đã có nhiều cái cải cách.
Và cũng có cái thoải mái hơn.
Đề án văn hóa công vụ thì nhằm mục đích.
Tạo ra sự thay đổi trong cái cung cách.
Phục vụ người dân.
Ngay cả cái trong là chuẩn mực về đạo đức.
Lối sống, thậm chí là ở cả cái cách.
Ăn mặc của các công chức viên chức.
Mà cũng có quan điểm cho rằng là.
Cái sự thay đổi lớn nhất là phải bắt nguồn.
Từ cái nhận thức của các công chức viên chức.
Ông đánh giá như thế nào về cái quan điểm này?
Tôi nghĩ là cái quan điểm đấy hoàn toàn đúng đắn.
Bắt đầu từ nhận thức.
Tất nhiên thì những cái biểu hiện bên ngoài.
Như ăn mặc nói năng.
Rồi ứng xử.
Thì cái đấy nó cũng thể hiện.
Cái văn hóa của công vụ.
Của người cán bộ.
Nhưng cái nhận thức là quan trọng.
Cái nhận thức đầu tiên, nhận thức trước tiên.
Người cán bộ phải hiểu.
Mình là cán bộ.
Của nhân dân.
Mình phải được nhân dân yêu quý.
Phải phục vụ dân.
Bởi vì chúng ta đã có một câu rằng là.
Đảng ta cũng không có.
Một cái lợi ích nào khác ngoài lợi ích của nhân dân.
Phải hiểu được.
Nhân dân là sức mạnh.
Đẩy thuyền lên.
Nhưng cũng phải hiểu được.
Nếu chúng ta làm mất lòng dân.
Thì nhân dân.
Cũng là sức mạnh lật thuyền.
Có thể nói là như vậy.
Đến bây giờ chúng ta phải hiểu rất rõ là như vậy.
Thì mới giải quyết được vấn đề.
Mang tính cốt lõi là.
Phải trọng dân.
Mà trong cái nghị quyết của Đảng.
Văn kiện đại hội lần thứ 12.
Tôi nhớ không nhầm.
Có dùng một cái từ.
Gọi là kính trọng dân.
Phải kính trọng dân.
Dân là trên hết, dân là tất cả.
Mất lòng dân là mất tất cả.
Có thể nói là bây giờ nếu mà dẫn chứng.
Thì chúng tôi có thể viện dẫn hàng trăm câu nói như vậy.
Có thể nói là một hiện thân.
Là một lãnh tụ.
Mà nói nhiều nhất về điều đó.
Lâu nay thì chúng ta vẫn hay có cái câu nói vui là.
Hành chính là hành là chính.
Vậy thì theo ông.
Ở cái đề án văn hóa công vụ này.
Thì chúng ta nên triển khai đề án như thế nào?
Để có thể đạt được cái hiệu quả tốt nhất của đề án?
Tôi cho rằng là.
Dứt khoát là từng cơ quan.
Đều phải quán triệt sâu sắc cái đề án này.
Và đều có những quy định cụ thể.
Trong cái bài toán.
Được lòng ai thì.
Được lòng dân là trên hết.
Thà rằng mất lòng nhau.
Mà được lòng dân.
Rồi dần dần là được lòng nhau và được cả lòng dân.
Thì tuyệt vời.
Đề án này đòi hỏi.
Nhìn thẳng vào sự thật.
Nói thẳng, nói thật.
Và tôi xin nhấn mạnh là phải làm thật.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ của ông.
Và hy vọng rằng đề án văn hóa công vụ được ban hành.
Thì sẽ có những thay đổi tích cực.
Trong cung cách làm việc của các cán bộ công chức viên chức.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Vâng, xin cảm ơn.
Và tôi cũng mong muốn là như vậy.
Khi đề án đi vào cuộc sống của chúng ta.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Đề án văn hóa công vụ mặc dù có nhiều quy định không mới.
Thậm chí đã từng quy định.
Mang tính bắt buộc tại nhiều cơ quan.
Trong các văn bản pháp luật.
Sau khi một đề án riêng về chuẩn mực văn hóa.
Được ban hành thì hy vọng.
Những câu chuyện phiền nhiễu, tham nhũng vặt.
Hành là chính không còn gây cản trở người dân.
Và mục tiêu vì một nền hành chính.
Phục vụ dân sẽ đạt được.
Và đến đây, chương trình Tâm điểm của truyền hình nhân dân.
Cũng đã kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt.